Chiều ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh phối hợp với Ban biên tập Báo Nhân dân.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức họp báo tuyên truyền về các hoạt động kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc 24 tháng 7 năm 1968, 24 tháng 7 năm 2000.
Tại buổi họp báo, theo đại diện của Ban chỉ đạo kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc cho biết.
Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm sẽ diễn ra các hoạt động ý nghĩa khác như gặp mặt cựu thanh niên xung phong tiêu biểu.
Thăm hỏi tặng quà các gia đình thương binh, liệt sĩ, người thân 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc.
Lễ cầu siêu các liệt sĩ hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc, khánh thành đền thờ ngã ba Đồng Lộc.
Lễ thắp nến tri ân, lễ giỗ lần thứ 50 của 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong.
Xây mới sửa chữa nhà ở cho các gia đình cựu thanh niên xung phong, gia đình chính sách, hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Trong số các hoạt động này, lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc và chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Dự kiến diễn ra vào tối ngày 21 tháng 7 tới đây tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc.